Mặc dù công ty của gia đình bị thua lỗ phải dừng hoạt động, nhưng Đặng Đức Danh, giám đốc công ty.
Vẫn bịa ra lý do có nhiều công trình chia lãi cao để dụ dỗ đối tác góp vốn.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Đặng Đức Danh.
Trú tại phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, 15 năm tù về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Danh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Văn Chiến Trinh.
Chuyên xây dựng công trình dân dụng công nghiệp, gia công cơ khí, kinh doanh vật liệu thiết bị.
Từ đầu năm 2017, công ty làm ăn thua lỗ nên dừng hoạt động.
Tuy nhiên, Danh vẫn giữ con dấu và giấy tờ công ty.
Đến tháng 5 năm 2020, do cần tiền đánh bạc qua mạng, Danh nảy sinh ý định lừa đảo.
Bằng cách lên mạng xã hội tìm các nhóm khởi nghiệp kêu gọi góp vốn với công ty để thi công công trình.
Hứa hẹn trả lợi nhuận cao từ 33 đến 41% mỗi công trình, lừa đảo nhiều người góp vốn.
Cho đến tháng 8 năm 2022, Danh đã lừa đảo 3 người, trong đó có cả người yêu của bị cáo, chiếm đoạt gần 2,4 tỷ đồng.